Ấn Độ đã quyết định ngừng việc xét nghiệm tìm kháng thể nhằm sàng lọc những người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Do những quan ngại liên quan đến tính chính xác của các xét nghiệm này.
Hội đồng Nghiên cứu Y tế Ấn Độ ICMR thông báo ngừng tạm thời việc xét nghiệm theo phương thức này.
ICMR đã khuyến cáo các bang không tiến hành xét nghiệm tìm kháng thể trong máu trong 2 ngày tới.
Và sẽ có tuyên bố sau khi các đội y tế tiến hành kiểm chứng các bộ xét nghiệm.